Đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an phường Phước Mỹ tiến hành truy xét và bắt giữ được hai đối tượng là thủ phạm gây ra vụ cướp tài sản xảy ra vào rạng sáng ngày 8 tháng 6 vừa qua.
Hai đối tượng được xác định là Nguyễn A Cường 17 tuổi và Nguyễn Hữu Lộc 20 tuổi, cùng chú phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Vào thời điểm trên, tại khu vực trước số nhà 256 Võ Nguyên Giáp thuộc địa bàn phường Phước Mỹ, khi thấy đôi nam nữ đang ngồi tâm sự, Cường và Lộc xuất hiện dùng dao uy hiếp buộc phải đưa toàn bộ tiền và điện thoại.
Sau khi cướp được tài sản, cả hai đã nhanh chóng tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an quận Sơn Trà đã bắt được Cường và Lộc khi cả hai đang lẩn trốn trên địa bàn quận Liên Chiểu, thu hồi tài sản bị cướp.
Được biết, năm 2018, cả hai đối tượng cùng gây ra một vụ cướp tài sản ở thành phố Đà Nẵng.
Chấp hành án phạt tù xong thì tiếp tục cùng nhau đi cướp trở lại.